Công an phường Mỹ Thạnh, tp Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng tổ công tác của công an tỉnh.
Bắt giữ đối tượng Cao Thanh Vũ sinh năm 2002, trú tại thành phố Long Xuyên.
Vũ là đối tượng chém hai người bị thương rồi lẩn trốn và truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày 26 tháng 9 năm 2022, Vũ đi ngang chỗ Hà Văn Dũng đang ngồi nhậu.
Thì hai bên xảy ra cự cãi. Một lúc sau, Dũng cùng anh ruột Hà Văn Hùng đi đến nhà cậu Vũ.
Tìm Vũ thách thức dẫn đến đánh nhau. Cậu Vũ chạy ra can ngăn thì bị Hùng dùng dao chém trúng tay.
Bị thương nhẹ. Thấy cậu bị chém, Vũ đã xông vào giật lấy cây dao rồi chém Hùng một nhát vào đầu.
Gây thương tích 2% và chém nhiều nhát vào đầu và tay của Dũng gây thương tích 26%.
Vũ ném bỏ cây dao tại hiện trường lên xe bỏ chạy. Sau thời gian lẩn trốn tại nhiều nơi.
Vào sáng ngày 26 tháng 9, khi Vũ vừa trở về địa phương thì bị lực lượng công an bắt giữ.